Bỏ cuộc thì sợ mất số tiền trước, sợ mất quà. Hầu hết các bị hại đều chuyển tiền nhiều lần cho các đối tượng. Khi thực hiện các cái giao dịch tài chính ngân hàng liên quan đến tài khoản ngân hàng.
Cá nhân trên mạng xã hội thì người dân hết sức thận trọng, tỉnh táo, cảnh giác. Khi phát hiện tài khoản của mình, ngân hàng của mình bị truy cập trái phép thì báo ngay cho ngân hàng qua các cái đường dây nóng hoặc thực hiện các cái thao tác quên mật khẩu để chặn khóa không cho đối tượng tiếp tục truy cập trái phép vào tài khoản ngân hàng của mình.
Khi cơ quan công an, cơ quan nhà nước có cái yêu cầu làm việc với người dân thì sẽ gặp trực tiếp, không liên hệ qua mạng xã hội, qua mạng viễn thông.
Qua các vụ việc trên có thể thấy rằng tội phạm lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng xã hội không còn là mới.
Tuy nhiên, thủ đoạn của chúng ngày càng tinh vi, xảo quyệt hơn.
Do vậy, cơ quan công an đề nghị người dân cần đề cao tinh thần cảnh giác, tự phòng ngừa, tự bảo vệ tài sản của mình.
Tích cực tố giác tội phạm tới cơ quan chức năng khi phát hiện các hành vi phạm tội.
Nhằm kịp thời ngăn chặn, không để lại hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Ngoài ra, các ngành chức năng cũng cần triển khai các biện pháp nghiệp vụ đồng bộ.
Nhằm kiểm soát, ngăn chặn những đối tượng tội phạm tiếp tục lừa đảo bằng hình thức công nghệ cao, giữ gìn cuộc sống bình yên.